Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ 18 h ngày 18 tháng 7 đến 6 h ngày 19 tháng 7, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 94 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 382 ca mắc đã có, số ca điều trị khỏi là 357 ca, số ca còn đang điều trị là 25 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.798 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 100 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 12.273 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú là 425 người.